Chiều ngày 2 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức công bố quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về hành vi vi phạm quy định về quản lý chất thải nguy hại trên địa bàn phường Kỳ Trinh và Sông Chí, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Theo Đại tá Bùi Đình Quang, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Sau khi xác định có dấu hiệu của tội phạm về việc xả thải chất thải nguy hại của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Gang thép Hưng Việt Formosa Hà Tĩnh trên địa bàn thị xã Kỳ Anh trong thời gian vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý chất thải nguy hại.
Xảy ra trên địa bàn thị xã Kỳ Anh. Xác định lượng chất bùn thải bị chôn lấp tại phường Kỳ Trinh và phường Sông Chí.
Là chất thải công nghiệp nguy hại cần được xử lý có nguồn gốc từ Formosa.
Công ty cổ phần tư vấn xây dựng và quản lý môi trường đô thị Kỳ Anh vận chuyển và trôn lấp trái phép.
Vụ việc được kết luận có dấu hiệu vi phạm hình sự.
Cho đến giờ phút này thì cơ quan điều tra cũng đã tiến hành triệu tập gọi hỏi, tổ chức điều tra từ hợp đồng, từ nguồn thải.
Cho đến việc chôn lấp nguồn thải thì đi đến mấy kết luận như sau.
Thứ nhất là công ty môi trường đô thị Kỳ Anh không được cấp phép và không có phép để xử lý.
Các nguồn thải này. Đấy là cái việc thứ nhất. Cái việc thứ hai là công ty Formosa của Hà Tĩnh đã ký hợp đồng với công ty môi trường đô thị Kỳ Anh.
Để đưa nguồn thải ra xử lý là cũng không đúng quy định.
Việc xử lý bùn thải của công ty môi trường đô thị Kỳ Anh lấy từ nguồn thải Formosa thì đã được kết quả giám định.
Đó là gì? Đó là bùn thải.
Có cái chất bùn thải công nghiệp nguy hại theo quy định của pháp luật.
Và việc công ty môi trường đô thị Kỳ Anh đã vận chuyển số bùn thải này ra để chôn lấp ở hai địa điểm.
Không đúng quy định là trái với pháp luật bảo vệ môi trường.
Vì vậy cho đến hôm nay có cái kết quả giám định của Bộ Tài nguyên Môi trường có cái thông báo.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Đối với hành vi của một số người.
Là liên quan trong cái vụ xảy ra 11 tháng 7 vừa qua.
Trả lời các câu hỏi liên quan đến việc khởi tố vụ án, Đại tá Bùi Đình Quang khẳng định.
Trong quá trình điều tra, khởi tố vụ án, cơ quan điều tra không chịu bất cứ sức ép nào.
Việc khởi tố hình sự vụ án không tách rời việc xác định nguồn thải với người xử lý nguồn thải.
Trách nhiệm của các cơ quan hành chính nhà nước cũng sẽ được xem xét thấu đáo.
Tuy nhiên, xử lý như thế nào còn tùy thuộc vào mức độ vi phạm.